Mặc dù tuổi nghỉ hưu của Việt Nam so với quốc tế là còn thấp.
Nhưng thực tế người lao động Việt Nam lại có xu hướng về hưu sớm.
Hơn một nửa số lao động nghỉ hưu tại nước ta là nghỉ hưu trước tuổi.
Đây là thông tin vừa được Bảo hiểm xã hội Việt Nam đưa ra.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tuổi nghỉ hưu bình quân năm 2012 của nam giới là khoảng 55 tuổi.
Và nữ giới là gần 53 tuổi.
Trong khi đó, theo quy định, độ tuổi nghỉ hưu của nam và nữ lần lượt là 60 và 55 tuổi.
Thực trạng này khiến quỹ bảo hiểm xã hội đứng trước nguy cơ mất cân đối thu chi.
Vì thời gian bảo hiểm xã hội của lao động ngắn nhưng thời gian hưởng lương hưu ngày càng dài.
Số liệu cũng cho thấy cách đây 10 năm có hơn 200 người đóng góp cho một người hưởng.
Đến năm ngoái chỉ còn 8 người đóng cho một người hưởng.